Nhằm đẩy mạnh hoạt động xúc tiến thương mại, tìm đầu ra ổn định cho các hợp tác xã, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 5.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Trung tâm Khoa học Công nghệ và Môi trường sẽ tổ chức hội chợ xúc tiến thương mại.
Cho các hợp tác xã năm 2018 tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Theo đó, hội chợ với khoảng 350 gian hàng của hợp tác xã đến từ 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trưng bày giới thiệu sản phẩm, hàng hóa nông lâm ngư diêm nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Và các lĩnh vực kinh tế khác có khả năng tiêu thụ, cạnh tranh ở thị trường trong nước và quốc tế của các hợp tác xã.
Điểm mới của hội chợ năm nay là ngoài việc trưng bày giới thiệu sản phẩm của các hợp tác xã.
Hội chợ còn là nơi kết nối, tìm thị trường, xúc tiến thương mại giữa hợp tác xã với hợp tác xã.
Hợp tác xã với doanh nghiệp, với các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Chúng tôi hy vọng rằng là hội chợ này là một trong những cái sự kiện lớn trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các thành viên hợp tác xã của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Và đây cũng là cái đóng góp chung của các cái bộ ngành của Liên minh Việt Nam để hỗ trợ cho hợp tác xã.
Tiêu thụ sản phẩm, xúc tiến thương mại, rồi xúc tiến công nghệ và huy động các nguồn lực phát triển trong những thời gian tới.
Trong 3 ngày diễn ra hội chợ.
Ngoài những hoạt động của hội chợ, ban tổ chức kết nối giao thương cho các hợp tác xã và các đối tác.
Tất cả thông tin về hợp tác xã, doanh nghiệp sẽ được cung cấp tại gian hàng của ban tổ chức.
Hội chợ sẽ bắt đầu mở cửa giới thiệu sản phẩm và bán hàng từ ngày 18 tháng 5.
Và tổ chức lễ tôn vinh các sản phẩm tiêu biểu, khen thưởng và bế mạc hội chợ vào ngày 20 tháng 5.